Từ 9 giờ sáng nay ngày 22 tháng 4, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang đã phong tỏa toàn bộ khu vực thị trấn Đồng Văn.
Để triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19 lây lan.
Ngày 16 tháng 4, tại tỉnh Hà Giang đã ghi nhận trường hợp đầu tiên dương tính với virus SARS-CoV-2.
Là bệnh nhân số 268, người dân tộc Mông, thường trú ở thôn Piến Tủng, xã Phố Là, huyện Đồng Văn.
Hiện bệnh nhân số 268 đang được theo dõi điều trị tại khu cách ly Bệnh viện Đa khoa huyện Đồng Văn.
Cơ quan chức năng đã lấy mẫu xét nghiệm với 358 người tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Trong đó có 302 mẫu có kết quả âm tính, số còn lại đang chờ kết quả.